Thưa quý vị, ít nhất 16 người đã thiệt mạng và 6 người khác bị thương trong một vụ nghi ngờ bị điện giật ở bang Uttarakhand, phía bắc Ấn Độ vào ngày 19 tháng 7.
Thủ hiến bang này cho biết một cuộc điều tra sai phạm liên quan đến sự cố trên cũng đã được triển khai.
Vụ việc xảy ra bên trong một nhà máy xử lý nước thải thuộc chương trình hàng đầu của chính phủ liên bang, tập trung vào việc bảo tồn sông Hằng.
Cơ quan chức năng cho hay những người thiệt mạng bao gồm một sĩ quan cảnh sát và ba nhân viên từ lực lượng bảo vệ.
Đồng thời cũng cho biết thêm rằng đã có nghi ngờ về cái chết của những người sau đó khi họ cố gắng cứu sĩ quan cảnh sát.
Nguyên nhân được cho là nổ máy biến áp và gây nhiễm điện vào cây cầu bắc qua sông Alaknanda.
Sau đây là một số thông tin đáng chú ý về tình hình an ninh trật tự tại một số quốc gia trên thế giới.
cảnh sát bảo vệ sĩ quan cảnh sát
New Zealand cho biết hai người và kẻ xả súng đã thiệt mạng cùng nhiều người khác bị thương trong vụ xả súng tại một công trường xây dựng ở Auckland, thành phố lớn nhất của nước này.
Vụ xả súng tại một trong những con phố đông đúc ở trung tâm thành phố này xảy ra chỉ vài giờ trước trận khai mạc giải vô địch bóng đá nữ thế giới lần thứ 9.
Tuy nhiên, cảnh sát địa phương thông báo rằng vụ việc không phải là nguy cơ đối với an ninh quốc gia.